Chuyến bay đưa 219 lao động Việt Nam tại Guinea Xích Đạo đã hạ cánh an toàn.
Trong đó thì có 129 người dương tính với dịch bệnh COVID-19.
Được biết trong quá trình bay thì có hai hành khách bị khó thở đã được cấp cứu kịp thời.
Từ Guinea xích đạo xa xôi, 120 công dân Việt Nam nhiễm COVID-19 đã được trở về với quê hương.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã tổ chức tiếp đón điều trị cho các công dân.
Ngay khi các trường hợp được đưa về từ sân bay.
Đây cũng là lần đầu tiên Việt Nam tổ chức đưa người đã xác định dương tính với virus SARS-CoV-2 trở về.
Theo thông tin từ bệnh viện, khoa cấp cứu chuẩn bị 32 giường bệnh với hệ thống oxy.
Khí nén dán tường cùng monitor theo dõi để tiếp đón từng nhóm bệnh nhân.
Bên cạnh đó, hai phòng áp lực âm hiện đại với điều khiển cảm ứng sẽ được ưu tiên sử dụng cho những người có triệu chứng nặng.
Trước khi chuyến bay hạ cánh, các nhân viên y tế đã thực hiện công tác khử khuẩn.
Sẵn sàng trang thiết bị cấp cứu và chuyển các bệnh nhân sang cơ sở 1 và một số bệnh viện khác để đón các ca bệnh COVID-19 trở về lần này.
Sau thời gian dài chống dịch, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã có nhiều kinh nghiệm trong phòng chống dịch, sẵn sàng tiếp đón bệnh nhân.
Đây cũng là đợt tiếp nhận có số lượng bệnh nhân mắc COVID-19 nhiều nhất tính từ đầu mùa dịch cho đến nay.